Thưa quý vị khán giả, từ khi được công bố và ra mắt tại Việt Nam tháng 4 năm 2022.
Vaccine Gardasil phòng ung thư cổ tử cung, ung thư hậu môn, ung thư hầu họng.
U nhú sinh dục do virus HPV luôn trong tình trạng khan hiếm do nhu cầu tiêm chủng rất cao trên toàn thế giới.
Tuy nhiên, nhằm bảo đảm nhu cầu tiêm chủng của người dân trong nước.
Hiện vaccine này đã có tại hệ thống tiêm chủng VNVC và đón hàng nghìn người tiêm mỗi ngày.
Để hiểu rõ hơn về tác dụng phòng bệnh của vaccine này.
Ngay sau đây, xin mời quý vị theo dõi nội dung tư vấn của chuyên gia y tế đến từ hệ thống tiêm chủng VNVC.
Theo các chuyên gia y tế, nhiều trường hợp nhiễm virus HPV sẽ tự biến mất.
Tuy nhiên, một số tuyếp virus nguy cơ cao có thể gây ra những lo ngại về y tế.
Từ mụn cóc sinh dục đến ung thư như nữ giới ung thư cổ tử cung, ung thư âm đạo và âm hộ.
Nam giới ung thư dương vật, cả hai giới ung thư hầu họng và ung thư hậu môn, bao gồm cả miệng và lưỡi.
Sau nhiều tháng khan hiếm trên toàn quốc, vaccine Gardasil và Gardasil 9 phòng bệnh ung thư cổ tử cung.
Và các bệnh nguy hiểm do virus HPV đã về đầy kho VNVC.
Đi làm ở trong công ty á thì em được mấy chị bạn giới thiệu, mấy chị nói là mấy chị kêu em tới tuổi rồi đi tiêm đi.
Thì nếu bây giờ có loại Gardasil 9 phòng được nhiều tuýp hơn, tiêm được cho nam nữa.
Thì cho nên là hôm nay em quyết định đến đây em tiêm.
Hôm nay tụi em tới tiêm vaccine Gardasil 9.
Theo em được biết thì vaccine này có thể phòng được nhiều loại ung thư ở cả nam và nữ.
Nên là sau khi nghe tin là vaccine Gardasil 9 về VNVC thì em đã chủ động đi tiêm.
Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình Sức khỏe 365 hôm nay.
Thưa bác sĩ thì tại Việt Nam hiện nay có những loại vaccine nào phòng bệnh ung thư do HPV?
HPV thì nó rất là nhiều cái chủng và nó có tới hơn 100 cái chủng HPV.
Và trong đó thì 40 cái chủng là nó có nguy cơ cao để gây nên cái bệnh ung thư cổ tử cung.
Và một số các cái bệnh ung thư ở những cái vùng đường sinh dục cũng như là hầu họng.
Thì hiện nay ở Việt Nam thì chúng ta đang có hai cái.

HPV đều của do hãng MSD của Mỹ.
Nó gồm có là Gardasil ngừa 4 chủng và Gardasil ngừa 9 chủng.
Các cái vaccine này thì nó sẽ có một cái hiệu quả phòng bệnh nhiễm HPV.
Gây ra, những cái phạm vi phòng bệnh và lợi ích của nó tiêm chủng như thế nào.
Thì chúng ta sẽ thấy như thế này.
Đối với cái Gardasil ngừa 4 chủng thì nó sẽ có hai cái chủng là 6.
Và 11 là ngừa được cái u nhú sùi mào gà sinh dục.
Và cái chủng 16, 18 thì ngừa ung thư ở phụ nữ và trẻ gái từ 9 đến 26 tuổi.
Hiệu quả của cái việc phòng ngừa của hai cái chủng 16 18 thì nó đạt được tới khoảng 90.
Ngoài ra thì với cái Gardasil 9 chủng thì bổ sung thêm 5 cái chủng nữa.
Đó là cái chủng 31, 33, 45, 52 và 54.
Thì nó mở rộng được cái phạm vi đối tượng phòng ngừa.
Đó là ngừa được cho cả nam và nữ.
Và thậm chí nó sẽ phòng ngừa được luôn cho cái cộng đồng người đồng tính.
Đồng tính nam cũng như cộng đồng đồng tính nói chung LGBT.
Gardasil 9 nó mệnh danh, do vậy mà nó được mệnh danh là vaccine bình đẳng giới.
Chuẩn được cho cả hai giới nam và nữ.
Và nó phòng ngừa được lên đến 97.
Bác sĩ có thể phân tích rõ hơn.
Về tầm quan trọng của việc tiêm vaccine phòng bệnh ung thư do HPV.
Hiện nay thì với cái vaccine phòng bệnh là Gardasil cũng như là Gardasil 9 chủng.
Thì đã hỗ trợ được rất là nhiều cho cái việc chúng ta phòng bệnh các cái bệnh ung thư kể trên.
Đối với nữ và đối với nam do HPV gây ra.
Với cái hiệu quả của cái Gardasil 9 chủng đã đưa được thêm rất là nhiều các cái chủng mới vào.
Và nó đã giúp tăng được cái tỷ lệ phòng được.
Các cái bệnh do cái HPV gây ra.
Hiện nay hệ thống tiêm chủng của VNVC thì có đầy đủ hai loại vaccine Gardasil ngừa 4 chủng.
Và Gardasil ngừa chính chủng để phòng được các cái bệnh nhiễm do HPV gây ra.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Với gần 100 trung tâm tiêm chủng trên toàn quốc.
Hệ thống tiêm chủng vaccine cho trẻ em và người lớn VNVC là địa chỉ tiêm chủng uy tín.
Hiện đại, được người dân và gia đình tin tưởng và lựa chọn.
Là đối tác chiến lược toàn diện của nhiều hãng vaccine lớn.
Hệ thống tiêm chủng VNVC được đàm phán trực tiếp để đặt mua số lượng lớn.
Đáp ứng nguồn cung theo nhu cầu của người dân.
Do đó, dù nhiều nơi thiếu hụt vaccine.
VNVC vẫn đảm bảo cung ứng đầy đủ các loại vaccine cho trẻ em, người lớn.
Kể cả vaccine phòng virus HPV, cam kết bình ổn giá kể cả thời điểm vaccine khan hiếm.
Những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc mục sức khỏe.
Năm ngày hôm nay. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.